Tại Hà Nam, một tụ điểm phức tạp về mua bán trái phép chất ma túy vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam triệt phá, bắt giữ một đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam đã bắt giữ đối tượng Vũ Xuân Trường, sinh năm 1983, trú tại thị xã Duy Tiên, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy tại nhà ở của đối tượng.
Tại hiện trường và qua khám xét, cơ quan công an thu giữ gần 1.800 viên ma túy tổng hợp, 9 túi ma túy tổng hợp dạng đá và kentamin, hơn 50 triệu đồng, một xe máy, một điện thoại và nhiều tăng vật khác có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấu tranh khai thác, bước đầu Trường khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không quen biết tại Hà Nội về để sử dụng và bán kiếm lời.
Trường đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và cướp tài sản.
Thủ đoạn của Trường khi bán ma túy thường khóa chặt cửa nhà, chỉ bán qua khe cửa để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Còn tại Vĩnh Phúc, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa kiểm tra phát hiện 2 vụ với 26 trường hợp có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke ở huyện Tam Đảo và huyện Vĩnh Tường.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke G7 ở thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo do Lưu Minh Hải làm chủ.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện 6 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một đĩa xứ có bám dính tinh thể bột màu trắng, một ống hút cuốn bằng tờ polymer trị giá 100.000 đồng, một thẻ cứng, một bật lửa ga.
Các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp đó, tại cơ sở kinh doanh karaoke Thiên Hà, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường do Đỗ Văn Đức làm chủ, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện có 20 thanh niên trong hai phòng hát có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hai đĩa xứ có bám dính tinh thể màu trắng, hai thẻ cứng, hai ống hút bằng tiền polymer. Các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy.

Cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 triệu cho tới 60 triệu đồng do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp là điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương nên đã ra thông báo truy tìm, đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Đêm ngày 4 tháng 6, Công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Công an quận Ninh Kiều thông báo những ai là nạn nhân của đối tượng Trương Quang Anh Đức xin liên hệ Công an quận Ninh Kiều, số 188/1 Nguyễn Văn Cừ, phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Khi đi, mang theo tất cả hồ sơ vay nếu có, căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân đã đăng ký hồ sơ vay và liên hệ đồng chí Nguyễn Thế Anh.
Số điện thoại 0909 288 444 và Dương Hoàng Thiện, số điện thoại 0907 688 639, cán bộ công an quận Ninh Kiều để tiếp nhận.
Với phương thức thủ đoạn đó là làm quen kết bạn qua mạng xã hội Facebook, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một nạn nhân tại huyện An Lão, tỉnh Bình Định số tiền 500 triệu đồng.
Công an tỉnh Bình Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn trình báo vào đầu tháng 5 vừa qua.
Một người phụ nữ kết bạn với tài khoản Facebook cá nhân.
Sau thời gian làm quen, người này nói hiện nay đang sinh sống ở nước ngoài, cần về Việt Nam định cư nên muốn gửi tiền nhờ nạn nhân mua đất.
Cho đến ngày mười tháng 5, người phụ nữ nhận được điện thoại tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam thông báo.
Có gói hàng gửi từ nước ngoài về, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản để làm lệ phí nhận quà.
Sau khi chuyển 136 triệu đồng, người phụ nữ tiếp tục nhận được điện thoại yêu cầu chuyển tiền nhiều lần với tổng số tiền là
trong khi chuyển một trăm ba mươi sáu triệu đồng người phụ nữ nhận được điện thoại yêu cầu chuyển tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền nhiều lần với tổng số tiền

mặt khác hiện nay cũng chưa có chế tài quản lý loại hình xe công nghệ
vì thế sắp tới các hãng cần làm hợp đồng dân sự với lái xe
có những quy định giang buộc rõ ràng và phải sẵn sàng cho nghỉ việc với lái xe vi phạm
Tắt app bỏ nghề. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi. Dù mới đầu giờ chiều, chị Quyên, sống ở quận Đống Đa, Hà Nội, đã gặp khó khăn trong việc đặt taxi công nghệ khi gần 15 phút trôi qua.

việc thực hiện giao dịch qua ngân hàng giúp minh bạch kiểm soát giao dịch của các ngành
phục vụ quản lý giao dịch tài sản bất động sản và quản lý thuế nói riêng
Bất động sản phải thanh toán qua ngân hàng. Tình trạng trốn thuế, kê khai giá bán nhà đất thấp hơn thực tế đang phổ biến. Việc thực hiện giao dịch qua ngân hàng giúp minh bạch kiểm soát giao dịch của các ngành, phục vụ quản lý giao dịch tài sản, bất động sản và quản lý thuế nói riêng. Dữ liệu từ công cụ theo dõi xu hướng thị trường của Google cho thấy.
Lượng tìm kiếm quốc tế về du lịch Việt Nam đang tăng trưởng khoảng.
50 đến 75%, mức tăng cao thứ tư thế giới.
Thông tin từ Tổng cục Du lịch vào ngày 5 tháng.
Sau khi mở cửa hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Chỉ số này của Việt Nam đã liên tục duy trì mức tăng trưởng cao hàng đầu thế giới.
Cho thấy tốc độ phục hồi mạnh mẽ của ngành du lịch nước nhà.
Vietjet mở bán 19.999 vé khuyến mại chỉ từ 0 đồng cho tất cả đường bay đến và đi Ấn Độ.
Trong 3 ngày vàng mùng 7, mùng 8 và mùng 9 tháng 6 năm 2022.
Đồng thời, Vietjet hôm nay chính thức khai trương hai đường bay thẳng kết nối thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Đến Mumbai, trung tâm kinh tế, tài chính, thành phố lớn nhất của quốc gia 1,4 tỷ dân Ấn Độ.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, tư duy nhận thức về bảo vệ môi trường ở nước ta đang ngày càng thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Nhiều hoạt động phong trào, mô hình bảo vệ môi trường hay đã xuất hiện và có tính lan tỏa cao trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Từ những thay đổi nhỏ nhất trong tiêu dùng đến những hoạt động kinh doanh theo tiêu chí xanh, bền vững đều đang góp phần vào công cuộc chung của toàn cầu bảo vệ trái đất.
Mỗi lần đi chợ, chị Nguyễn Thị Thu Hiền lại chuẩn bị đầy đủ túi xách và các loại hộp để đựng đồ.
Lỉnh kỉnh hơn trước, nhưng chị không ngại vì nhờ thế mỗi ngày nhà chị giảm thiểu sử dụng.
Từ 5 đến 7 chiếc túi ni lông, một trong những loại rác thải gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng hiện nay.
Còn bà Phạm Thị Sáu thì lại lựa chọn những chiếc lá rong, túi giấy.
Để gói xôi bán cho khách hàng. Rác thải ni lông, hộp nhựa dùng một lần.

bà phạm thị sáu thì lại lựa chọn những chiếc lá song túi giấy để gói xuống cho các loại hộp để đựng đồ
Những mối đe dọa nghiêm trọng từ các vấn đề môi trường và sức khỏe, việc phục hồi tăng trưởng kinh tế theo hướng tăng trưởng xanh hay khôi phục xanh hiện đang là ưu tiên hàng đầu.
Phát triển kinh tế xanh đấy là cái mục tiêu và mục tiêu phát triển bền vững của đất nước thông qua các chính sách cụ thể của từng ngành, từng lĩnh vực, tôi cho cái là rất tốt.
Thì bây giờ vấn đề chính sách có rồi thì mình phải có những cái giám sát cụ thể, cái tổ chức thực hiện thế nào để cái mục tiêu của mình là kinh tế xanh và cái gọi là đất nước phát triển theo nền kinh tế xanh là nó phải được thể hiện và nó phải đạt được cái mục tiêu.
Trước áp lực ô nhiễm môi trường ngày càng lớn, cùng với những mục tiêu chiến lược đặt ra ngày càng cao, thì đòi hỏi phải đổi mới tư duy và hành động bảo vệ môi trường càng cần được nâng cao hơn nữa.
Việc thay đổi này phải được thực hiện từ trung ương đến địa phương, từ các cấp, các ngành và không thể thiếu.
Là vai trò của mỗi người dân và doanh nghiệp. Vấn đề đầu tiên bây giờ là phải làm cho người dân thay đổi nhận thức bằng cách là tuyên truyền, bằng cách là những bài học thực tiễn, bằng tất cả mọi thứ, bằng cái hiệu quả công việc mà bằng nền kinh tế xanh để cho người dân thay đổi đầu tiên thay đổi nhận thức.
Và khi là người dân đã thay đổi nhận thức và nhận thức được rằng là chỉ với cái mục tiêu phát triển nền kinh tế xanh thì sẽ mang lại lợi ích cho chính người dân, cho sự phát triển đất nước.
Thưa quý vị, chủ đề của Ngày Môi trường Thế giới năm nay là chỉ một trái đất.
Với thông điệp.
Cùng xây dựng lối sống bền vững, hài hòa với thiên nhiên, sử dụng hợp lý tài nguyên thiên nhiên, đa dạng sinh học và ứng phó với biến đổi khí hậu thông qua các chính sách, hoạt động hướng tới lối sống xanh hơn, sạch hơn.
Con người và môi trường sẽ luôn luôn đi cùng nhau. Thế nên mọi người khi mà mọi người đã có ý thức để bảo vệ môi trường hơn thì cũng đang là bảo vệ chính mình và chính gia đình của mình ạ.
Bắt đầu từ bản thân mình thay đổi dần những cái thói quen và sau đấy là cho cả gia đình mình nữa.
Và rộng ra là một cộng đồng nhỏ.
Chúng ta chung tay để bảo vệ môi trường với cái mong muốn là tẩy chay rác thải nhựa dùng một lần và góp phần để cho môi trường trong sạch hơn.
Mỗi người một ý thức thì môi trường sẽ sạch sẽ hơn.
Thưa quý vị, sau khi mua xe ô tô một thời gian thì ắc quy xe sẽ dần xuống cấp.
Vì vậy, việc thay thế thiết bị này là điều cần thiết.
Tuy nhiên hiện nay, việc lựa chọn ắc quy đúng chủng loại, đúng dung tích để hạn.
Chế các rủi ro như cháy nổ xe là điều mà không phải ai cũng hiểu rõ.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với chuyên gia về lĩnh vực này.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
Chiếc xe ô tô đang chạy thì bất ngờ phát ra tiếng nổ to từ đầu xe rồi bùng cháy dữ dội.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do nổ bình ắc quy.
Đã có nhiều vụ cháy nổ xe do bình ắc quy gây ra.
Nhưng việc lựa chọn đúng loại ắc quy cho xe ô tô là điều mà không phải chủ phương tiện nào cũng biết.
và anh có thể giải thích ác quy cọc chìm cũng như là ác quy cọc nổi nghĩa là gì
Về ô tô để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Vâng, thưa anh, hiện nay thì người tiêu dùng thường mắc những sai lầm nào trong việc lựa chọn ắc quy cho xe ô tô ạ? Và anh có thể giải thích ắc quy cọc chìm cũng như là ắc quy cọc nổi nghĩa là gì và việc sử dụng những ắc quy này như thế nào ạ?
Hiện nay thì rất nhiều người dùng là khi mua ắc quy thì đều phó mặc cho các cửa hàng sửa chữa hoặc là các xưởng sản xuất.
Rất ít người là tham khảo sách hướng dẫn sử dụng để chọn lựa ắc quy một cách tiêu chuẩn.
Chính vì thế mà cái chuyện vấp phải những cái lỗi sơ đẳng là rất hay gặp.
Cái lỗi thứ nhất là lắp ắc quy sai kích thước và dung lượng.
Tại sao chúng ta có ắc quy chìm, ắc quy nổi, cọc nổi, cọc chìm?
Thì trên những cái dòng xe động cơ công suất lớn thì thường cái động cơ nó rất là to và nó choán hết cái diện tích của khoang máy.
Cái điều này thì hay gặp ở trên xe châu Âu và xe hạng sang.
Thì các nhà sản xuất là thiết kế cái phần cọc của ắc quy là chìm xuống dưới để đảm bảo cái kích thước của ắc quy nó gọn hơn.
Và khi mà xe vận hành ở những cái điều kiện khắc nghiệt như là đường sóc chạy tốc độ cao thì ắc quy nó không bị chuyển dịch lên xuống.
Nó sẽ chạm cái cực vào cái phần nắp sẽ dẫn đến là phát sinh tia lửa điện.
Và ở trong cái khoang máy vốn có hơi xăng thì đây là điều rất nguy hiểm.
Nếu mà một cái ắc quy xe nguyên bản được thiết kế là cọc chìm mà chúng ta lắp sang cọc nổi thì cái phần cọc nó sẽ nhô lên cao như vậy.
Nhưng ngoài cái đó ra thì khi mà ắc quy sai tiêu chuẩn thì kích thước của ắc quy cũng thay đổi.
Và điều này dẫn đến một cái nguy cơ khác là những cái hệ thống mà bắt giữ rồi che chắn cái ắc quy là lắp sẽ không đúng nữa.
Vâng, anh có thể chia sẻ những lưu ý trong việc lựa chọn cũng như là sử dụng ắc quy ạ?
Bài học cơ bản nhất và gọi là cần phải quan tâm nhất chính là đọc kỹ hướng dẫn sử dụng của xe.
Tại vì nhà sản xuất nào cũng quy định chính xác cái chủng loại và các thông số kỹ thuật trong quyển sách hướng dẫn của mình.
Về tiêu chuẩn thì thường khi mà chúng ta chọn mua thì có cái chỉ số quan trọng nhất là cái dung lượng của ắc quy.
Thứ hai nữa là cái vị trí của cọc.
Ngoài chuyện là cọc nổi và cọc chìm thì một số ắc quy nó đảo chiều hai cái cọc với nhau. Và nếu chúng
Chúng ta mua có thể tất cả các thông số chính xác, nhưng khi lắp vào xe thì sẽ không nối được cái dây nối của xe vào cọc.
Số nó gọi là CCA, tức là nó quyết định cái khả năng cấp điện của ắc quy ở 0 độ.
Thì nếu mà chúng ta mua cái ắc quy không đạt, có thể dung tích to hơn nhưng mà cái chỉ số đó không đạt.
Thì ắc quy nó sẽ bị hại rất là nhiều và bản thân các cái thành phần điện của xe nó cũng sẽ tuổi thọ nó không được cao.